Thạc sĩ bác sĩ Ngô Tiến Đông, khoa điều trị tích cực nội khoa, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Mới đây đã tiếp nhận bệnh nhi bị tổn thương não do hội chứng rung lắc mạnh.
Trẻ được đưa vào viện cấp cứu trong tình trạng tăng trương lực cơ liên tục, tím môi.
Thóp trước căng phòng, co giật, có dấu hiệu tăng áp lực nội sọ, nguy cơ tử vong rất cao.
Qua khai thác, trẻ không bị té ngã, chấn thương, chưa co giật lần nào.
Sau khi thăm khám lâm sàng và siêu âm thóp, bác sĩ nghi ngờ trẻ bị tổn thương thần kinh.
Kết quả chụp cộng hưởng từ sọ não, soi đáy mắt cho thấy trẻ tụ máu dưới nhện lều tiểu não hai bên.
Và liềm đại não, phù não lan tỏa các bán cầu não hai bên, kèm xuất huyết võng mạc.
Phù gai thị, nghi hội chứng rung lắc.
Gia đình bệnh nhi cho biết trước đó 3 ngày trẻ thường quấy khóc nên khi dỗ trẻ.
Người lớn đung đưa mạnh. Sau đó trẻ bú ít đi, kém linh hoạt, gia đình mới đưa trẻ vào bệnh viện để cấp cứu.
Tại khoa điều trị tích cực nội khoa, bệnh nhi ngay lập tức được cho thở máy, cắt cơn co giật và điều trị tăng áp lực nội sọ.
Đồng thời, tối ưu hóa tất cả cơ quan hô hấp, tuần hoàn bằng cách sử dụng thuốc trợ tim, vận mạch, kiểm soát rối loạn điện giải, sốt, nhiễm trùng.
Sau 7 ngày điều trị, trẻ cai được máy thở, dấu hiệu sinh tồn ổn định.
Tuy nhiên, trẻ vẫn còn di chứng tăng trương lực cơ, giảm ý thức, nguy cơ cao sẽ để lại di chứng về thần kinh lâu dài.
Ảnh hưởng nặng nề đến sự phát triển của não bộ, tương tác xã hội của trẻ cũng như chất lượng cuộc sống của trẻ và gia đình.
Theo các bác sĩ, chấn thương não nghiêm trọng xảy ra ở trẻ sơ sinh hoặc trẻ nhỏ có nguy cơ xảy ra khi bị rung lắc mạnh.
Hội chứng này xảy ra phổ biến ở trẻ nhỏ dưới 1 tuổi, đặc biệt trong giai đoạn từ 2 đến 4 tháng tuổi, bởi đó là thời điểm trẻ có xu hướng quấy khóc thường xuyên và kéo dài.
Tuy nhiên, trẻ dưới 5 tuổi cũng có thể bị ảnh hưởng.
Chia sẻ về mức độ nguy hiểm của hội chứng rung lắc ở trẻ nhỏ, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Hiếu, phó khoa hồi sức cấp cứu nhi, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn cho biết.
Hội chứng rung lắc ở trẻ nhỏ là một loại chấn thương não thường xảy ra khi trẻ nhỏ bị người lớn rung lắc quá mạnh.
Hay gặp nhất ở những trẻ mà dưới 2 tuổi, đặc biệt những trẻ sơ sinh và trẻ dưới 8 tháng tuổi thì nguy cơ sẽ cao hơn hẳn.
Để dễ hiểu thì chúng ta sẽ so sánh hình ảnh một đứa trẻ bị người lớn rung lắc với hình ảnh dao động của một cái con lắc vật lý.
Thế thì khi quan sát cái con lắc vật lý dao động, chúng ta sẽ thấy cái phần sợi dây gần trục cố định của con lắc sẽ dao động với biên độ nhỏ và cực độ nhẹ.
Thế còn cái phần viên bi thì sẽ dao động với biên độ rộng và cường độ mạnh hơn rất nhiều do cái lực quán tính lớn.
Thế khi bố mẹ bế đứa trẻ và rung lắc thì hai tay của người lớn giống như một cái trục cố định và phần thân cơ thể của đứa trẻ sẽ bị dao động ít.
Nhưng phần đầu của đứa trẻ thì sẽ bị dao động với biên độ rộng và cường độ mạnh.
Đặc điểm cơ thể của trẻ nhỏ thì có khối lượng phần đầu rất là lớn, chiếm tỷ trọng lớn khoảng 1/4 trọng lượng cơ thể.
Trong khi đó cái cơ cổ ở trẻ thì còn yếu, không giữ được cái sức nặng phần đầu.
Và não bộ của trẻ thì chưa phát triển hoàn toàn, nằm bên trong hộp sọ là có một khoảng trống với cái xương sọ.
Cho nên khi mà trẻ bị rung lắc, quay tròn và tung hứng thì phần đầu của trẻ sẽ dao động rất là mạnh.
Và não bộ bên trong hộp sọ sẽ di chuyển theo quán tính và sẽ va đập với cái xương sọ, gây ra những cái tổn thương não nặng nề.
Cái biểu hiện của tổn thương não do hội chứng rung lắc ở trẻ thì xuất hiện rất sớm, có thể ngay sau khi bị rung lắc từ vài giây cho đến khoảng 4 giờ.
Các triệu chứng sớm xuất hiện như là trẻ nôn nhiều, rồi da xanh, bú kém, bỏ bú, trẻ có thể vật vã kích thích hoặc là li bì hôn mê, co giật hoặc là yếu liệt cơ, có thóp phồng, có xuất huyết võng mạc, thậm chí là ngừng thở ngừng tim.
Thế nếu mà mức độ nhẹ hơn, những cái rối loạn hành vi và cái sức khỏe sẽ xuất hiện muộn hơn.
Sau này chúng ta sẽ thấy trẻ chậm phát triển trí tuệ hoặc là bại não, yếu liệt cơ, rồi co cứng, co giật hoặc mù lòa.
Các bố mẹ nên đưa trẻ đến bệnh viện ngay khi nghi ngờ trẻ vừa bị rung lắc và xuất hiện những dấu hiệu trên.
Theo các bác sĩ, hộp sọ của trẻ mềm và lớn hơn rất nhiều so với tổ chức của não.
Khoảng cách giữa nhu mô não và hộp sọ của trẻ lớn, vì vậy khi rung lắc sẽ gây ra va chạm giữa nhu mô não và hộp sọ.
Hậu quả tương tự như khi người lớn bị chấn thương sọ não.
Bên cạnh đó, do trọng lượng đầu của trẻ bằng khoảng 1 phần tư cơ thể, trong khi cột sống cổ và các dây chằng chưa vững chắc, dễ chấn thương.
Việc va chạm cũng khiến đụng độ tổ chức não.
Ngoài ra, điều này còn khiến các mạch máu bị tổn thương gây xuất huyết não, tạo thành các điểm bám, gây tăng áp lực nội sọ.
Thường sau 4 đến 6 giờ khi trẻ bị rung lắc, bệnh nhi sẽ có những biểu hiện với các triệu chứng như.
Mắt lờ đờ do xuất huyết võng mạc, da tái xanh do mất máu, thóp có thể phồng, quấy khóc, kích thích vật vã hoặc lơ mơ.
Ly bì, không đáp ứng với xung quanh, thậm chí có thể dẫn tới hôn mê.
Trẻ có thể bỏ bú, bỏ ăn, buồn nôn hoặc nôn, thở chậm hoặc thậm chí ngưng thở, co cứng cổ và các chi.
Có thể lên cơn co giật hoặc cơ thể mềm nhão.
Tổn thương cột sống cổ sẽ khiến cho trẻ bị nghẹo đầu sang một bên hoặc hạn chế vận động ở vùng cổ.
Khi nhận thấy trẻ có những triệu chứng như trên, cha mẹ cần phải hết sức bình tĩnh, không tác động thêm vào đầu trẻ.
Giữ yên cơ thể của trẻ và đưa ngay đến cơ sở y tế để kịp thời xử trí.
Nếu trẻ bất tỉnh thì nên để đầu nghiêng sang một bên, tránh dịch và các chất gây nôn, gây tắc nghẽn đường hô hấp.
Việc rung lắc dù là có hay không có sự giảm tốc độ đột ngột của đầu do va chạm bề mặt cứng.
Có thể gây ra một số hậu quả nghiêm trọng như sau.
Tụ máu dưới mảng cứng là sự tích tụ máu giữa bề mặt não và mảng cứng, lớp màng sơ bao quanh bề mặt não.
Điều này xảy ra khi những tích mạch cầu nối giữa não và màng cứng bị kéo căng, vượt quá khả năng đàn hồi, vỡ ra và chảy máu.
Tụ máu dưới nhện là sự tích tụ máu giữa mảng nhện, lấp màng giống như mảng lưới bao bọc quanh bề mặt não.
Chứa để dịch não tùy và não. Chấn thương trực tiếp lên bề mặt não khi não đập và va chạm bên trong bản sọ.
Sự xé rách hoặc đứt gãy các tế bào trong nhánh thần kinh, sợi trục, ở vỏ và các cấu trúc bên sâu trong não.
Những tổn thương không thể hồi phục khác ở não do sự thiếu hụt oxy nếu trẻ ngừng thở trong khi bị lắc.
Những tổn thương cho tế bào não khi những sợi thần kinh bị tổn thương giải phóng chất hóa học gắn kết với oxy lấy đi từ não.
Những tổn thương khác có thể bao gồm xuất huyết võng mạc ở nhiều mức độ từ thời điểm xuất huyết giải rác cho đến khi xuất huyết lan tỏa từ các lớp võng mạc.
Vỡ xương sọ, hậu quả từ sự phát chạm đầu với trẻ với các bề mặt cứng hoặc mềm.
Gãy xương bao gồm xương sườn, xương đòn và tứ chi, bầm tím mặt, đầu và toàn thân trẻ.
Theo thống kê của Trung tâm Quốc gia về hội chứng rung lắc của trẻ em tại Mỹ, ước tính ở Mỹ có khoảng 1.000 đến 1.300 trường hợp được ghi nhận mỗi năm.
Trong các trường hợp ghi nhận được, 1/4 số trẻ em tử vong, 80% trẻ sống sót bị tổn thương vĩnh viễn như bại não, mất thị lực, thiểu năng trí tuệ và động kinh.
Một số thói quen như bế con rung lắc để dỗ trẻ khóc, thói quen đưa võng, lắc nôi du trẻ ngủ.
Hoặc một số tư thế như bế trẻ lên cao, bế tóc dậy, tung cao trẻ rất nguy hiểm.
Trẻ có thể gặp nguy hiểm chỉ từ 5 giây rung lắc.
Theo các chuyên gia, ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ, trọng lượng đầu chiếm khoảng 10 mười năm trọng lượng cơ thể.
Ở độ tuổi này, trẻ có cổ rất yếu, không đủ sức nâng đỡ, vốn dĩ kích thước tương đối lớn, não bộ chưa phát triển, nằm trôi nổi trong môi trường dịch não tủy bao bọc xung quanh.
Rung lắc quá mạnh gây ra sự tăng, giảm tốc độ nhanh chóng của não, tác động va chạm lên bề mặt cứng trong hộp sọ, làm tổn thương não và các mạch máu não, phù não, tăng áp lực nội sọ.
Theo các bác sĩ, còn có rất nhiều trường hợp khác trẻ bị tổn thương do hội chứng rung lắc mà chúng ta có thể bỏ sót.
Có rất nhiều trẻ chỉ có biểu hiện quấy khóc ly bì 1 đến 2 ngày rồi vẫn ăn ngủ bình thường, gia đình sẽ bỏ qua giai đoạn đó.
Sau này trẻ lớn lên mới có biểu hiện như bại não, thị lực kém, chậm phát triển, lúc đó rất khó biết được căn nguyên cũng như rất muộn để có thể can thiệp, điều trị được.
Các biểu hiện của hội chứng rung lắc rất đa dạng và thường khó phát hiện, dễ nhầm lẫn với các biểu hiện khác như.
Thời gian khởi phát có thể là ngay sau khi rung lắc hoặc một khoảng thời gian sau đó. Trẻ quấy khóc, nôn nhiều, bú kém, nhịp thở bất thường, ly bì, co giật hoặc hôn mê.
Trong một số trường hợp, hội chứng rung lắc nhẹ, trẻ có thể không có biểu hiện triệu chứng ngay lập tức, nhưng sau đó khoảng một thời gian có thể gặp phải những vấn đề liên quan như chậm phát triển tinh thần vận động.
Bác sĩ khuyên cáo để phòng hội chứng rung lắc, cha mẹ cần phải lưu ý.
Tuyệt đối không thực hiện những động tác xoay chuyển đầu trẻ một cách đột ngột như dùng lắc nôi đối với trẻ, bế thốc ngược, sốc vác trẻ gấp gáp, tung hứng trẻ khi nô đùa, tát đánh vào tai, vào đầu và mặt trẻ.
Tuyệt đối không tưng hứng trẻ lên cao khi nô đùa để tránh gây ra những hậu quả đáng tiếc.
Khi trẻ có những dấu hiệu của hội chứng này, ngay lập tức gọi cho cấp cứu, hạn chế bế sốc hoặc rung lắc thêm để trẻ tỉnh táo lại.
Không cho trẻ ăn hoặc uống nước trước khi có cấp cứu hỗ trợ.
Nếu trẻ ngừng thở, phụ huynh cần phải chủ động thực hiện các biện pháp hô hấp nhân tạo.
Trong một số trường hợp, trẻ có thể bị nôn chớ, để tránh sặc sụa, hãy nhẹ nhàng đặt nghiêng đầu trẻ và cho trẻ ngồi một bên trục đồng nhất.
Nếu có chấn thương cột sống, phương pháp này sẽ giúp giảm nguy cơ có tổn thương thêm.